Hôm nay, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết Triều Tiên phản đối Hàn Quốc và Mỹ tiến hành cuộc diễn tập chung bắn đạn thật quy mô lớn vào tuần tới từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 15 tháng 6.
Theo KCNA, sau khi tiến hành cuộc tập trận có tên là Chắn Tự Do và cuộc tập trận đổ bộ Ssangyong trong tháng 3 và tháng 4 vừa qua.
Hàn Quốc và Mỹ tiếp tục tiến hành các cuộc diễn tập với nhiều tên gọi khác nhau, ảnh hưởng đến hòa bình và an ninh trên bán đảo Triều Tiên cũng như khu vực.
Triều Tiên cảnh báo các cuộc tập trận tương tự đẩy bán đảo Triều Tiên đến giai đoạn nguy cấp hơn.
Cũng theo KCNA, Bình Nhưỡng sẽ theo dõi chặt chẽ mọi động thái quân sự đe dọa đến môi trường an ninh của bán đảo Triều Tiên và khu vực.